Theo điều tra, đối tượng Nguyễn Thị Điệp cùng đồng bọn đã tổ chức đường dây thầu đề ghi số với hơn 10 địa điểm hoạt động trên nhiều quận huyện của thành phố.
Sau khi củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ, Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng, đồng loạt kiểm tra bắt quả tang toàn bộ các đối tượng trong đường dây.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 1 tỷ đồng tiền mặt, 10.000 đô la Mỹ cùng nhiều tăng vật khác.
Với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng gồm Trần Hồng Quang, Hoàng Văn Việt và Phạm Trung Đức vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố.
Các đối tượng khai nhận từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 3 năm 2017, lợi dụng sơ hở của người dân.
Quang cùng đồng bọn sử dụng vam phá khóa gây ra 33 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các tỉnh Hà Tĩnh, Nghệ An, Quảng Bình, Bình Dương và thành phố Hà Nội.
Chiếm đoạt 33 xe máy các loại.
Cũng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Khánh.
Cuối năm 2016, Khánh đến làm thuê tại huyện Tân Thành và sống như vợ chồng với một người phụ nữ.
Tối ngày 24 tháng 12 năm 2016, Khánh đã chiếm đoạt của người phụ nữ trên 32 chỉ vàng và 10 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Theo trình báo của nạn nhân, số tài sản bị mất có giá trị khoảng 136 triệu đồng. Sau khi tiếp nhận đơn trình báo.
Của bị hại, công an huyện Tân Thành đã tiến hành xác minh điều tra và bắt giữ Khánh.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Phân tích số măng tươi không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm thu giữ tại hộ kinh doanh của bà Hoàng Thị Tính ở xã Nhật Tự, huyện Kim Bảng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 1,3 tấn măng tươi các loại đựng trong 13 thùng phi đã qua sử dụng.
Có nhãn cảnh báo chứa các hóa chất độc hại.
Trong đó một số lượng lớn măng đã đổi sang màu thâm đen.
Bà Tính khai nhận mua số măng trên để bán cho các tiểu thương ở một số chợ trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Trước thông tin ngày 17 tháng 5 trên báo Tuổi Trẻ có bài viết phản ánh về việc người dân thắc mắc khi đưa con đến khám tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Phải trả giá viện phí cao nhưng người bệnh vẫn phải đi lòng vòng tìm chỗ khám.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết, Cục đã đề nghị Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương.
Khẩn trương xác minh sự việc mà bài báo đã nêu trên, tìm hiểu nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Cụ thể, Bệnh viện Nhi Trung ương cần ra soát, chấn chỉnh, đảm bảo thực hiện quy trình khám chữa bệnh theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Bệnh viện thực hiện thu viện phí theo đúng quy định và nâng cao tinh thần thái độ phục vụ nhằm đáp ứng sự hài lòng của người bệnh.
Nếu có sai phạm, lãnh đạo bệnh viện xử lý nghiêm các tập thể cá nhân theo đúng quy định hiện hành.
Bệnh viện Nhi Trung ương công khai thông tin và kết quả xử lý, khắc phục cho cơ quan truyền thông, báo cáo về Bộ Y tế trước ngày 26 tháng 5.
Liên quan đến cuộc tấn công mạng toàn cầu bằng mã độc WannaCry, theo thống kê mới nhất của tập đoàn công nghệ BKV.
Việt Nam đã có hơn 1.900 máy tính bị nhiễm mã độc tống tiền WannaCry.
Các chuyên gia về an toàn thông tin và bảo mật đang khẩn trương tìm biện pháp giảm thiểu thiệt hại do loại mã độc này gây ra.
Theo các chuyên gia về an toàn thông tin và bảo mật, tại thời điểm này có thể khẳng định.
Mã độc mã hóa dữ liệu tống tiền đang hoành hành trên thế giới, nhưng WannaCry không bùng nổ ở Việt Nam.
Tuy nhiên, với 52% máy tính tại Việt Nam, tương đương với 4 triệu máy tính chưa được vá lỗ hổng EternalBlue.
là lỗ hổng mà mã độc mã hóa dữ liệu wannacry tấn công

Các máy này có thể bị nhiễm mã độc bất cứ lúc nào nếu hacker mở rộng việc tấn công.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh ngày 18 tháng 5.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi các chương trình trên intv.